Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Long An vừa bắt giữ 5 đối tượng có liên quan đến vụ giết người xảy ra vào ngày 25 tháng 7 vừa qua trên quốc lộ 1A thuộc khu phố Nhơn Hậu, phường Tân Khánh, tỉnh Long An.
Các đối tượng gồm Trần Trung Thành, Lê Thanh Phúc, Tô Nhật Khanh, Phạm Huỳnh Phúc Thiện, Võ Tuấn Vũ đều trú huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Vào ngày 25 tháng 7, khi Đào Quốc Liêu đang điều khiển xe mô tô chở Nguyễn Văn Thành trên đường thì bị hai đối tượng điều khiển xe mô tô áp sát.
Đối tượng ngồi sau sử dụng súng bắn vào người Liêu, Liêu được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện, sau đó tử vong.
Quá trình điều tra đến ngày 1 tháng 8, lực lượng công an bắt giữ khởi tố bị can, tạm giam về hành vi giết người đối với hai đối tượng trực tiếp gây án, gồm Trần Trung Thành là người trực tiếp cầm súng bắn nạn nhân và Lê Thanh Phúc là đối tượng điều khiển xe mô tô trở thành khi gây án.
Qua khai thác mở rộng đến 16 h ngày 5 tháng 8, Công an Long An phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và Công an tỉnh Tiền Giang bắt khẩn cấp 3 đối tượng gồm Tô Nhật Khanh là đối tượng chủ mưu trong vụ án về hành vi giết người, Phạm Huỳnh Phúc Thiện và Võ Tuấn Vũ về hành vi che giấu tội phạm.
Cơ quan chức năng thu giữ tang vật phương tiện gây án gồm nhiều khẩu súng tự chế, 39 viên đạn hoa cải, hơi cay và đạn thể thao quốc phòng, 4 vỏ đạn.
Nguyên nhân vụ án xuất phát từ mâu thuẫn trước đó giữa Đào Quốc Liêu với nhóm đối tượng, dẫn đến việc các đối tượng tổ chức bắn Liêu để trả thù.
Sau hơn một ngày truy bắt, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã bắt được đối tượng Đặng Thế Vinh, chú tổ 15 phường Trần Phú, thành phố Hà Giang, là đối tượng gây ra vụ án giết người khiến vợ cũ tử vong và bố vợ cũ bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 19 h 40 phút ngày 5 tháng 7 tại tổ 7 phường Minh Khai, thành phố Hà Giang.
Đối tượng Đặng Thế Vinh đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người chị Đỗ Thanh Thương là vợ cũ của Vinh và bố đẻ của chị Thương là ông Đỗ Văn Tiến. Gây án xong, đối tượng Vinh bỏ lại con dao nhọn và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Sau nhiều giờ xác minh truy bắt đến khoảng giờ 15 phút ngày 7 tháng 8, lực lượng công an bắt được Đặng Thế Vinh khi đối tượng về nhà lấy đồ cá nhân.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Vinh khai nhận do mâu thuẫn với chị Thương nên sau khi đi uống bia với bạn, Vinh đã bắt xe taxi đến nhà bố mẹ của vợ cũ để tìm chị Thương.
Tại đây Vinh đã dùng dao nhọn đâm nhiều nhát vào người chị Thương và ông Tiến là bố đẻ của chị Thương. Hậu quả làm chị Thương tử vong và ông Tiến bị thương phải đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Công an huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ vừa phát hiện nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ một khẩu súng quân dụng và 3 viên đạn cùng nhiều loại hung khí nguy hiểm.
Đây là nhóm đối tượng chuyên dẫn dắt và cung cấp nhân viên nữ cho các nhà nghỉ, khách sạn và quán karaoke.
quá trình điều tra cơ quan
Quan công an xác định khẩu súng và số đạn trên là của Lê Văn Thiện, thường trú xã Vĩnh Tiền, huyện Tân Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận đã đặt mua khẩu súng và đạn trên mạng internet.
Vào tối ngày 16 tháng 7, Thiện mang khẩu súng trên ra khu vực đầu cầu Phong Châu thuộc xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông để cùng Triệu Đức Mạnh, thường trú khu 8 xã Tề Lễ, huyện Tam Nông đi giải quyết mâu thuẫn.
Tuy nhiên do mâu thuẫn đã được giải quyết nên Thiện đưa súng cho Mạnh mang đi cất giấu.
Đến ngày 17 tháng 7, Mạnh mang khẩu súng và số đạn trên đến số nhà 112 phố Phú Gia, thị trấn Thanh Sơn để giao lại cho Thiện cất giấu thì bị cơ quan công an tiến hành kiểm tra phát hiện thu giữ.
Tiến hành khám xét phòng trọ của Triệu Đức Mạnh ở xã Vạn Xuân, huyện Tam Nông, cơ quan công an thu giữ nhiều hung khí nguy hiểm như là dao phóng lợn, đao, kiếm tự chế.
Kết quả trưng cầu giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận khẩu súng trên là súng bắn đạn ghém cỡ 32 thuộc vũ khí quân dụng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Sơn ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với Lê Văn Thiện và Triệu Đức Mạnh về tội tàng trữ vũ khí quân dụng.
Dự họp có lãnh đạo các bộ ngành và một số tỉnh thành phố tại các đầu cầu truyền hình trực tuyến gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Thái Bình, Hà Nam, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Đắk Lắk, Khánh Hòa, Đồng Nai, Lạng Sơn và Bắc Giang.
Báo cáo tại cuộc họp, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long cho biết, nguy cơ lây nhiễm trở nên phức tạp khi có những người nhiễm nhưng không được phát hiện kịp thời mà lại đi dự các đám cưới, đám tang.

Tạp, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu không được để thiếu các trang thiết bị, sinh phẩm y tế phục vụ phòng chống dịch.
Yêu cầu các bộ ngành địa phương, nhân dân tiếp tục bình tĩnh, thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch, không được chủ quan lơ là.
Địa phương nào, bộ, ngành, cá nhân nào không thực hiện nghiêm quy định phòng chống dịch sẽ bị xử lý nghiêm.
Thủ tướng yêu cầu huy động lực lượng và nguồn lực cho công tác phòng chống dịch, nhất là những địa phương dịch diễn biến phức tạp.
Tập trung công tác tuyên truyền để phổ cập thông tin nhiều hơn nữa đến người dân, để người dân cảnh giác và có ý thức cao trong phòng chống dịch bệnh.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục triển khai những biện pháp đảm bảo an toàn tại kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Cho đến 6 giờ ngày hôm nay mùng 7 tháng 8, cả nước ghi nhận 750 người mắc COVID-19, trong đó 10 người đã tử vong.
Chỉ riêng nửa tháng qua, cả nước đã ghi nhận thêm 335 trường hợp, trong đó có gần 300 người bị lây nhiễm ở 14 tỉnh thành đều có yếu tố dịch tễ liên quan đến ổ dịch ở Đà Nẵng.
Cũng tại cuộc họp thường trực chính phủ trực tuyến với các địa phương về phòng chống dịch COVID-19, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung thông tin ngoài 3 ca mắc COVID-19 mới ngoài cộng đồng.
Hà Nội vừa ghi nhận thêm một ca nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 tại huyện Phúc Thọ.
Bệnh nhân đi du lịch Đà Nẵng cùng với 7 người trong gia đình trong khoảng thời gian từ ngày 24 cho tới 27 tháng 7. Sau khi về Hà Nội vào ngày 4 tháng 8 thì có biểu hiện sốt nhẹ. Kết quả xét nghiệm lần 1 dương tính với SARS-CoV-2.
Sau khi có thêm ca nghi nhiễm mới này, từ ngày hôm qua, thành phố Hà Nội đã triển khai xét nghiệm PCR cho tất cả trên 50.000 người từ Đà Nẵng trở về thành phố trong khoảng thời gian từ ngày 15 đến 29 tháng 7. Với năng lực.
sau khi có thêm một ca nghiễm mới này từ ngày hôm qua thành phố hà nội đã triển khai xét nghiệm pcr cho tất cả trên năm mươi người từ đà nẵng trở về thành phố trong khoảng thời gian từ ngày mười năm đến hai mươi chín tháng bảy

Hà Nội cũng nêu yêu cầu bắt buộc người dân phải đeo khẩu trang, bố trí nước sát khuẩn, đo thân nhiệt tại các nơi công cộng.
Từ ngày 7 tháng 8, thành phố Hà Nội sẽ triển khai các lực lượng xử phạt đối với những người không đeo khẩu trang tại các khu vực công cộng.
Trên cơ sở đánh giá kỹ lưỡng về tình hình dịch bệnh và công tác xét nghiệm, thành phố Hà Nội sẽ đề xuất các biện pháp mạnh mẽ hơn để tiếp tục phòng ngừa, không để dịch lây lan trong cộng đồng. Có địa chỉ thôn Đơn Duệ, xã Vĩnh Hòa, Vĩnh Linh, Quảng Trị, là người chăm sóc người thân tại khoa ngoại thần kinh Bệnh viện Đà Nẵng từ.